Liên hoan phim tài liệu châu Âu Việt Nam lần thứ 10 quy tụ những bộ phim tài liệu đặc sắc.
Sống động và giàu chất liệu cuộc sống của nền điện ảnh 10 quốc gia châu Âu gồm Áo, Bỉ, Pháp.
Đan Mạch, Đức, Israel, Tây Ban Nha, Thụy Sĩ, Séc, Anh cùng với nước chủ nhà Việt Nam.
Trải qua 9 kỳ liên hoan phim được tổ chức, Liên hoan phim tài liệu châu Âu Việt Nam đến nay.
Đã trở thành hoạt động có tiếng vang và được đông đảo công chúng yêu thích phim điện ảnh tài liệu trông đợi.
Từ những kỳ đầu tiên đến nay, Liên hoan phim đã quy tụ hàng trăm tác phẩm điện ảnh tài liệu chất lượng.
Của các nước châu Âu và Việt Nam, góp phần quảng bá những giá trị văn hóa đặc sắc của mỗi quốc gia.
Theo ban tổ chức, năm nay là mốc kỷ niệm đáng nhớ cho hành trình của Liên hoan phim tài liệu châu Âu Việt Nam.
10 năm giới thiệu tới khán giả Việt Nam những bộ phim tài liệu hay nhất của châu Âu.
Mười năm gặp gỡ với điện ảnh tài liệu Việt Nam, 10 năm đầy những khám phá bất ngờ và cả những phút giây thư giãn.
Phim sẽ được trình chiếu miễn phí từ ngày 31 tháng 5 đến ngày 9 tháng 6.
Tại hãng phim tài liệu và khoa học Trung ương Hà Nội và trường Đại học Hoa Sen Thành phố Hồ Chí Minh.